Nhằm cập nhật những phương pháp công nghệ điều trị tật khúc xạ mới.
Mang lại nhiều lựa chọn an toàn, hiệu quả cao cho bệnh nhân.
Hôm nay, tại Hà Nội, Bệnh viện Mắt Hà Nội phối hợp với công ty Ortho-K Việt Nam tổ chức hội thảo.
Giới thiệu về phương pháp giúp người cận thị được tạo hình giác mạc mà không cần phẫu thuật.
Sử dụng thường xuyên TV, máy tính, iPad, smartphone để học tập và giải trí.
Là nguyên nhân khiến số lượng người cận thị ngày càng tăng lên nhanh chóng.
Đặc biệt là giới học sinh sinh viên và nhân viên văn phòng.
Hiện nay có nhiều giải pháp để hỗ trợ người cận thị là đeo kính gọng.
Kính áp tròng mềm vào ban ngày, phẫu thuật lasik.
Tuy nhiên, phương pháp Ortho-K đang được các bệnh nhân cận thị hết sức quan tâm.
Vì không cần phẫu thuật, an toàn về cấu trúc rác mạc, cho được chất lượng thị giác tốt.
Ngăn chặn sự tiến triển cận thị ở trẻ nhỏ.
Trong khuôn khổ hội thảo, các chuyên gia nhãn khoa đầu ngành trong và ngoài nước.
Đã trao đổi và cập nhật những cải tiến mới trong cấu trúc về kính Ortho-K.
Những ứng dụng hay trong điều trị Ortho-K và chia sẻ dòng kính mới, kính cùng mạc.
Điều trị cho những ca có độ cận, độ loạn cao.
Bệnh viện Mắt Hà Nội luôn đi đầu trong việc ứng dụng máy móc, trang thiết bị tân tiến nhất.
Xứng đáng là bệnh viện chuyên khoa đầu ngành và cập nhật các phương pháp điều trị mới nhất.
Đây cũng là bệnh viện đầu tiên thực hiện phương pháp phẫu thuật phaco tại Hà Nội.
Và nhiều phương pháp phẫu thuật tật khúc xạ laser.